Năm 2019, các đơn vị thuộc Ban chỉ đạo 389 thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và bắt giữ xử phạt hơn 6.400 vụ, xử lý vi phạm hành chính hơn 214 tỷ đồng.
Trong đó, số vụ vi phạm liên quan đến gian lận thương mại chiếm trên 90%, số vụ khởi tố là 28 trên 41 đối tượng.
Tình hình vận chuyển hàng cấm, hàng nhập lậu trên địa bàn thành phố Đà Nẵng diễn biến khá phức tạp.
Tính đến giữa tháng 12 năm 2019, Công an thành phố đã phát hiện, bắt giữ và xử lý vi phạm 97 vụ, Bộ đội biên phòng 34 vụ.
Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020 đang đến gần, lượng hàng hóa lưu thông tăng cao.
Đây cũng là thời điểm để các đối tượng buôn lậu và gian lận thương mại hoạt động mạnh.
Để chấn chỉnh tình trạng trên, Ban chỉ đạo 389 thành phố Đà Nẵng đã ban hành kế hoạch tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát thị trường.
Nắm chắc địa bàn, đối tượng để chủ động theo sát diễn biến tình hình, kịp thời tổ chức lực lượng ngăn chặn, bắt giữ và xử lý nghiêm các vụ buôn bán hàng lậu, hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.